Tối nay ngày 7 tháng 5 tại quảng trường Tây Bắc thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đã diễn ra lễ kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ và đoàn công tác của Trung ương.
Lên thăm, nói chuyện với cán bộ, chiến sĩ và đồng bào các dân tộc Tây Bắc tại Sơn La.
Và khánh thành tượng đài Bắc Hồ với đồng bào các dân tộc Tây Bắc.
Tham dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cùng đông đảo cán bộ, chiến sĩ, đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La.
Cách đây 60 năm, ngày 7 tháng 5 năm 1959, nhân dịp kỷ niệm 5 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bác Hồ và đoàn công tác của Trung ương đã về thăm, nói chuyện với cán bộ, chiến sĩ.
Và đồng bào các dân tộc Tây Bắc tại khu tự trị Thái Mèo. Công việc.
Huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La. Ở Mộc Châu, sơ suất.
Đó là sự kiện có ý nghĩa lịch sử quan trọng đối với Đảng bộ, chính quyền.
Chiến sĩ lực lượng vũ trang và nhân dân các dân tộc Tây Bắc nói chung, Sơn La nói riêng.
Khắc ghi lời dạy của Bác, 60 năm qua, Đảng bộ, chính quyền, lực lượng vũ trang. Đã trải qua 14 kỳ đại hội, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Và nhân dân các dân tộc tỉnh Sơn La đã không ngừng phát huy sức mạnh đại đoàn kết các dân tộc.
Ra sức thi đua tăng gia sản xuất, thực hành tiết kiệm, xây dựng đời sống văn hóa mới.
Cùng cả nước thực hiện công cuộc đổi mới đất nước.